Thời tiết bất lợi trong những ngày vừa qua không chỉ làm cho sản lượng của các vườn điều trên địa bàn tỉnh bị giảm mạnh mà còn tạo nên những ảnh hưởng lớn đến chất lượng hạt.
Tình trạng hạt điều sâu, hạt nhỏ xuất hiện khá nhiều. Đây là một trong những nguyên nhân khiến giá điều của nông dân Bình Phước bán ra đột ngột bị sụt giảm.
Nhưng cơn mưa trái mùa xuất hiện trong vụ điều năm nay đã làm ảnh hưởng khá lớn đến năng suất và sản lượng của hầu hết các diện tích điều trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Dù đang là thời điểm chín rộ, nhưng mỗi ngày đại lý của gia đình anh Hồ Quốc Hưng chỉ thu mua được khoảng 5 tấn điều thô, chưa bằng một nửa so với thời điểm vụ mùa năm trước.
Không chỉ vậy, do chất lượng điều xấu, nhiều hạt sâu, hạt nhỏ khiến anh gặp khó khăn không nhỏ trong việc giao bán lại cho phía công ty.
Tạp chất nó cao thì bởi công ty xuống giá, nó xuống một phần nào, rồi nhờ cái đó là công ty đạp nữa, đạp giá xuống nữa. Nói chung là sản lượng mà nó giảm như thế này mà giá tụt xuống nữa thì người nông dân cũng rất rất là vất vả. Càng vào thời điểm thu hoạch chính, giá điều lại càng giảm, chỉ còn khoảng 40 đến 42 nghìn đồng một kg.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, việc người trồng điều bị tư thương ép giá không phải là không có nguyên nhân.
Khi sản lượng điều đạt thấp, người dân bắt đầu nảy sinh tâm lý chạy theo số lượng mà bỏ qua vấn đề chất lượng.
Do đó lượng điều xấu, nhiều tạp chất vẫn được nông dân thu hái và trà trộn vào khiến tư thương xem đây là lý.
do đó lượng điều xấu nhiều tạp chất vẫn được nông dân thu hái và trà trộn vào khiến tư thương đạt thấp